Tại ga quốc tế Đồng Đăng, UBND huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức lễ công bố quyết định công nhận điểm du lịch ga quốc tế Đồng Đăng và các tuyến du lịch huyện Cao Lộc.
Thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc có tuyến đường sắt liên vận quốc tế từ Việt Nam đi qua ga Đồng Đăng sang Trung Quốc và từ đây cũng có thể sang các nước khác.
Đây là một nhà ga xe lửa lớn được kết nối với Trung Quốc tại khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây, Trung Quốc.
Đặc biệt, ngày 26 tháng 2 năm 2019 vừa qua, ga liên vận quốc tế Đồng Đăng vinh dự đón chuyến tàu chở Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên Kim Jong Un cùng phái đoàn Triều Tiên sang tham dự hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều và thăm chính thức Việt Nam.
Với ý nghĩa lịch sử, quy mô, tầm vóc của sự kiện chính trị quốc tế được cả thế giới quan tâm theo dõi, thì đây sẽ là địa điểm thu hút nhân dân du khách trong và ngoài nước đến tham quan và tìm hiểu.